Ngày 25 tháng 11, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk đang đấu tranh lấy lời khai của một nhóm đối tượng để làm rõ về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Trước đó vào chiều tối ngày 24 tháng 11, lực lượng công an đã đột kích vào nhà của Nguyễn Văn Nghĩa, 39 tuổi ở thôn 22, xã Cư Ni, huyện Eka.
Và phát hiện trên 10 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức đánh bài liêng ăn tiền.
Tại hiện trường, công an thu giữ trên 30 triệu đồng tiền mặt, một xe ô tô, 5 xe máy, 10 chiếc điện thoại di động, nhiều bộ bài cùng các dụng cụ liên quan phục vụ cho việc đánh bạc.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.